Công an thành phố Hải Phòng phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao của Bộ Công an.
Cũng vừa khởi tố bắt tạm giam Trần Văn Mạnh, 25 tuổi, trú ở quận Dương Kinh, thành phố Hải Phòng.
Để điều tra về hành vi chiếm đoạt tài sản thông qua việc kêu gọi từ thiện qua mạng xã hội.
Theo điều tra của cơ quan công an, trang Facebook cá nhân Quỹ từ thiện cộng đồng được Trần Văn Mạnh tạo lập.
Từ tháng 5 năm 2020, lấy thông tin hình ảnh của những người có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Trên chuyên mục Nhân ái của các trang báo điện tử uy tín, sau đó chỉnh sửa lồng ghép tài khoản cá nhân của Mạnh.
Để kêu gọi cộng đồng quyên góp từ thiện. Và bằng thủ đoạn trên, đến nay Trần Văn Mạnh đã thu được khoảng hơn 600 triệu đồng.
Của các nhà hảo tâm mà không hề thực hiện bất kỳ một hoạt động từ thiện nào như đã cam kết.
Vụ án đang được điều tra mở rộng.